Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, sáng nay 23 tháng 1, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đến thăm hỏi, tặng quà Tết.
Cho các gia đình chính sách, người có công tiêu biểu và hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Điện Biên dịp Tết Nguyên đán này, đồng chí Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn công tác Trung ương đã trao 1.100 xuất quà với tổng giá trị gần 1,2 tỷ đồng.
Cho các gia đình chính sách tiêu biểu tại 10 trên 10 huyện, thị xã, thành phố.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước luôn tạo điều kiện cho mọi người dân đều được đón Tết no ấm, đầy đủ.
Ngoài việc tập trung vào phát triển kinh tế xã hội, lãnh đạo tỉnh Điện Biên cần chú trọng đến công tác chăm lo chính sách.
Cho người có công với cách mạng, với nhân dân, những gia đình yếu thế còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Điện Biên.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị các lực lượng vũ trang tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác, nắm chắc tình hình tại địa bàn.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại hình tội phạm đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Nhất là trong thời gian cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang A1.